Thưa quý vị, từ đêm qua tới giờ, áp thấp nhiệt đới di chuyển rất nhanh với tốc độ trung bình lên tới 30 km một giờ.
Đến 13 giờ chiều nay 16 tháng 10, áp thấp nhiệt đới có vị trí ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc, 110,2 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong mười hai giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 30 km.
Đi vào đất liền các tỉnh Trung Trung Bộ rồi suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Đến 1 giờ ngày 17 tháng 10, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khoảng 15,4 độ Vĩ Bắc, 105,5 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 12 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vị tuyến 14,5 đến 17 độ vị Bắc, phía tây kinh tuyến 112 độ kinh đông.
Chuyển sang thời tiết đất liền.
Sang ngày mai, Trung Bộ quay trở lại chịu tác động của tổ hợp các hình thái thời tiết gây mưa lớn.
Là giải hội tụ nhiệt đới, không khí lạnh và nhiễu động gió đông.
Vì thế từ nay cho đến hết ngày 21 tháng 10, hầu khắp miền Trung đều xảy ra mưa lớn.
Trong đó các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị có khả năng mưa đặc biệt to.
Với lượng mưa phổ biến từ 500 đến 800 mm, có nơi trên 900 mm.
Khu vực Nghệ An cũng như thừa Thiên Huế có mưa từ 300 năm trăm linh mm, có nơi trên 500 mm.
Còn ở Đà Nẵng, Quảng Nam, lượng mưa là từ 300 bốn trăm linh mm, có nơi trên 500 mm.
Khu vực từ Quảng Ngãi đến Phú Yên phổ biến mực mưa là từ 200 ba trăm linh mm, có nơi trên 350 mm.
Mưa lớn sẽ khiến các sông từ Nghệ An đến Phú Yên và khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ ở hạ lưu các sông từ Nghệ An đến Quảng Ngãi.
Thượng nguồn các sông ở Bình Định, Phú Yên, Con Tum, Gia Lai và các sông nhỏ ở khu vực Tây Nguyên lên mức.
Và trên báo động 3.
Hạ lưu các sông ở Bình Định, Phú Yên lên mức báo động 1, báo động 2, có nơi trên báo động 2.
Riêng đỉnh lũ các sông từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế vượt báo động 3.
Nguy cơ cao xuất hiện lũ đặc biệt lớn.
Khu vực Bắc Tây Nguyên là những vùng chịu ảnh hưởng mạnh của giải hội tụ nhiệt đới và gió đông.
Nên trong đêm nay và ngày mai, ở các khu vực này cũng xuất hiện mưa to với lượng mưa từ 50 một trăm linh mm.
Với khu vực phía nam của Tây Nguyên, các tỉnh Nam Bộ, lượng mưa là từ 30 60 mm, có nơi trên 70 mm.
Miền Bắc mưa đang có xu hướng giảm, nguyên nhân là khối không khí lạnh dồn mạnh xuống, gió đông thì dịch xuống phía nam.
Sang ngày mai miền Bắc không mưa, có nắng nhẹ về chiều, nền nhiệt cao 25 hai mươi bảy độ và trời mát mẻ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.